Bí thư Trung ương Đảng và đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã đặt hoa và dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ". Cũng trong sáng ngày hôm nay ngày 25 tháng 1, sau khi đặt hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, 1.587 đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng sẽ họp phiên chủ bị. Đại hội theo kế hoạch xem xét thông qua chương trình phiên họp trù bị, quy chế làm việc, chương trình làm việc, quy chế bầu cử Đại hội 13 và báo cáo thẩm tra tư cách đại biểu.
Cũng tại phiên chủ bị, các đại biểu tiến hành bầu đoàn chủ tịch, đoàn thư ký, ban thẩm tra tư cách đại biểu.
Sau phiên chủ bị, các đại biểu sinh hoạt tại đoàn, nghiên cứu các tài liệu đại hội, bao gồm báo cáo của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về các văn kiện đại hội.
Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương khóa 12.
Kết thúc ngày làm việc đầu tiên, sáng ngày 26 tháng 1, Đại hội lần thứ 13 của Đảng sẽ họp phiên khai mạc tại hội trường.
Theo thông cáo báo chí của ban tổ chức đại hội, đại hội lần thứ 13 của Đảng sẽ diễn ra từ ngày 25 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2.
Đại hội có 1.587 đại biểu tham dự.
Đông nhất trong 13 kỳ đại hội.
Cũng trong ngày hôm nay bắt đầu phiên họp chủ bị Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông của lực lượng công an tại tất cả các địa bàn, địa điểm nơi có hoạt động của các đại biểu đã được triển khai và thực hiện theo đúng kế hoạch.
Ghi nhận ngay sau đây của nhóm phóng viên ANTV.
Từ 5 giờ sáng, toàn bộ các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân thuộc các lực lượng đã có.
Mặt tại tất cả các địa điểm theo kế hoạch phân công.
Tại chốt giao thông điểm giao cắt đường Điện Biên Phủ Lê Hồng Phong, nơi đoàn xe của đại biểu đi qua vào lăng viếng Bác.
Cán bộ chiến sĩ công an nhân dân với tinh thần thực hiện nghiêm túc và trách nhiệm cao nhất và cũng nhận được sự ủng hộ, ý thức chấp hành từ phía quần chúng nhân dân tham gia giao thông.
Cán bộ chiến sĩ của đội cảnh sát giao thông số 2 cũng như của phòng cảnh sát giao thông.
Thì thực hiện cái nhiệm vụ là đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông thông suốt trên các tuyến đường, các tuyến dẫn mà các đoàn đại biểu dự đại hội Đảng đến trung tâm hội nghị quốc gia để tham gia dự họp.
Được sự tuyên truyền từ trước cho đến khi diễn ra cái đại hội này thì ý thức của người dân cũng được nâng cao và người ta cũng chấp hành cái sự chỉ dẫn điều tiết giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tại khu vực trung tâm hội nghị quốc gia.
Các đơn vị chức năng đã triển khai phương án, bố trí lực lượng, phương tiện kỹ thuật để đảm bảo an ninh trật tự tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Các đơn vị đã phân công cụ thể trách nhiệm đối với từng cá nhân để xử lý, giải quyết các tình huống.
Ngoài ra, từng vị trí thường xuyên cập nhật, nắm chắc thông tin tình hình, kiểm tra theo sự chỉ đạo của cấp trên.
100% cán bộ chiến sĩ, từ cán bộ đến chỉ huy các tổ công tác, đến lực lượng phối hợp, chúng tôi đều quán triệt rõ, đầy đủ chi tiết nhiệm vụ đến từng cá nhân.
Đến từng tổ công tác, mọi cán bộ chiến sĩ tham gia phương án đều nắm vững nhiệm vụ của mình và của tổ và sẵn sàng được tập huấn, được huấn luyện và chủ động ứng phó được tất cả các tình huống có thể xảy ra.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, nỗ lực khắc phục khó khăn, quyết tâm cao nhất đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn đại hội.
Đồng thời, trong thời gian này, người dân tuân thủ mọi hướng dẫn của lực lượng chức năng, nêu cao ý thức khi tham gia giao thông cũng chính là hành động thiết thực góp phần vào thành công chung của đại hội.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm 10 bị cáo thanh thiếu niên từ 3 đến 11 năm tù về hành vi giết người.
Theo có trạng vào tối ngày 5 tháng 10 năm 2019, một số bị cáo ngồi chơi ở 130 Triệu Nữ Vương thuộc phường Hải Châu 2, quận Hải Châu thì bị nhóm Ngô Tiến Tài, Nguyễn Minh Trí xông vào đánh.
Tuy bị phục kích bất ngờ nhưng các bị cáo kịp chạy thoát và tập hợp lực lượng đi lấy hung khí rồi gồm 4 cây kiếm, giáo mác để trả thù.
Đến đường ông Ích Khiêm, 10 bị cáo phát hiện 6 người trong nhóm tài trí nên xông vào chém.
Trí bị ngã nên bị Hoàng chém nhiều nhát vào người.
Huy dùng cây mác chém vỡ mũ bảo hiểm của Trí rồi chém thẳng vào đầu Trí.
Mặc cho Trí đã quỷ xuống nhưng Hoàng vẫn đâm kiếm thẳng bụng và Trí gục hẳn.
Hậu quả Trí bị thương tích 55%.
Rất may Trí không thương vong nhờ người dân kịp thời đưa đi cấp cứu.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên các trang mạng xã hội bằng thủ đoạn hỗ trợ dịch vụ quản lý và kiểm soát các tài khoản cá nhân trên các trang mạng xã hội.
Đối tượng Khúc Thanh Bình sinh năm 1995.
Trú tại tỉnh Lào Cai vừa bị công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do ham mê cờ bạc nên đã lập ra trang cá nhân dịch vụ Facebook uy tín giá rẻ trên mạng xã hội Zalo.
Và giả danh làm cán bộ viễn thông có chức năng hỗ trợ dịch vụ quản lý và kiểm soát các tài khoản cá nhân trên các trang mạng xã hội.
Khúc Thanh Bình còn rêu rao có thể kiểm soát được tin nhắn của các tài khoản cá nhân.
Do vậy đã có rất nhiều các bị hại là những người đang nghi ngờ vợ hoặc chồng của mình ngoại tình.
Đã nhờ Bình kiểm soát tin nhắn trên các trang mạng xã hội.
Mỗi lần như vậy, Bình yêu cầu các bị hại phải gửi vào tài khoản ngân hàng cho hắn với số tiền từ 200 ngàn cho đến 5 triệu đồng.
Với thủ đoạn này, từ đầu tháng 10 năm 2020 đến khi bị bắt, đối tượng Khúc Thanh Bình đã gây ra hơn 400 vụ lừa đảo trên địa bàn toàn quốc.
Với tổng số tiền gần 300 triệu đồng.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 9 đến 10 nạn nhân đã bị Bình lừa và chiếm đoạt tiền của họ.